các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức gặp mặt tri ân cán bộ hưu trí cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện và nguyên lãnh đạo các cơ quan cảnh sát nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống anh hùng của lực lượng cảnh sát nhân dân trong chặng đường 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, đồng thời nghe đại diện Văn phòng Bộ Công an báo cáo thông tin về những hoạt động trọng tâm kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm xúc động cho biết, mỗi lần gặp mặt là dịp cùng nhau ôn lại những truyền thống hào hùng của lực lượng Công an Nhân dân nói chung, lực lượng Cảnh sát Nhân dân nói riêng, tiếp tục khẳng định lịch sử xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Cảnh sát Nhân dân gắn liền với những trang sử hào hùng vẻ vang của dân tộc Việt Nam và Công an Nhân dân Việt Nam.

Thể hiện tinh thần dũng cảm đương đầu với vô vàn khó khăn thử thách, nguy hiểm, sẵn sàng đấu tranh với tội phạm, với các hành vi vi phạm pháp luật để bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân vì bình yên cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bên cạnh sự đoàn kết, quyết tâm, nỗ lực của toàn thể đội ngũ cán bộ chiến sĩ đang công tác, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ cũng rất mong và hy vọng các đồng chí cán bộ cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân dù đã nghỉ công tác vẫn tiếp tục phát huy trí tuệ, kinh nghiệm, tham gia đóng góp, cống hiến cho toàn lực lượng công an nói chung và cảnh sát nhân dân nói riêng. Trong lực lượng công an hiện nay, Đảng ủy Công an, lãnh đạo bộ cũng rất mong, rất hy vọng các đồng chí cán bộ cao cấp trong lực lượng cảnh sát nhân dân dù đã nghỉ công tác.
Vẫn tiếp tục phát huy trí tuệ, kinh nghiệm, tham gia đóng góp, cống hiến cho toàn lực lượng Công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng, nhất là những vấn đề về nhiệm vụ cụ thể trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, hoàn thiện tổ chức bộ máy, xây dựng lực lượng thật sự trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn tới. Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn các đơn vị và lực lượng cảnh sát tiếp tục sử dụng, tranh thủ tối đa sự giúp đỡ của các đồng chí tướng lĩnh, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cán bộ cấp cao thành những chuyên gia hỗ trợ hoàn thành tốt các nhiệm.

Những điểm nhấn tại buổi lễ khai mạc hội thi sẽ là phần trình diễn lái xe mô tô với các tư thế chiến đấu của lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ và phần biểu diễn của Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Màn trình diễn khí công, công phá, biểu diễn vận động vượt qua các địa hình vật cản, bắn súng ứng dụng đánh chiếm mục tiêu.
Với sự chuẩn bị chu đáo của đơn vị chủ nhà Công an tỉnh Lào Cai, lễ khai mạc hội thi đã sẵn sàng diễn ra. Thì Công an tỉnh Lào Cai cũng đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh có cái kế hoạch chỉ đạo các cái cơ quan ban ngành.

Diễu binh duyệt đội ngũ đẹp mắt, cán bộ chiến sĩ các đội tuyển sẽ trình diễn những màn võ thuật thể hiện sự uy nghiêm và sức mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Tất cả đều thể hiện sự tập trung linh hoạt, tinh thần đoàn kết và quyết tâm giành kết quả cao trong hội thi sắp tới.
Qua vòng loại của hội thi tổ chức tại Tuyên Quang thì chúng tôi cũng đã thấy rằng là cái nỗ lực tập luyện là được thành quả rất xứng đáng.
Trong đó thì một số môn mà đội tuyển Lào Cai đạt thành tích rất cao ở trong hội thi như là phần thi diễu duyệt đội ngũ.
Phần thi bắn súng và phần thi đồng diễn võ thuật.
Và ở cái vòng thi chung kết này thì chúng tôi vẫn tiếp tục cố gắng phát huy những thế mạnh của mình và tập luyện để đạt thành tích cao hơn nữa trong cái kỳ thi vòng chung kết.
Đội tuyển công an tỉnh Điện Biên của chúng tôi đã nỗ lực tập với điều kiện thời tiết nắng mưa thì chúng tôi tổ chức ngày 3 ca.
Và đến giờ phút này sang đến mảnh đất Lào Cai này thì đội tuyển công an tỉnh Điện Biên với quân số gần 100 người.
Do đồng chí Phó Giám đốc phụ trách Cảnh sát Nhân dân làm trưởng đoàn.
Thì tinh thần thi đấu sẽ chiến thắng chính bản thân mình và tham gia với hội thi đạt kết quả cao nhất.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật là cơ hội đánh giá sự rèn luyện trưởng thành về mọi mặt của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tích cực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong bất cứ tình huống, hoàn cảnh nào.
Lễ khai mạc chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Bắc năm 2022.
Sẽ diễn ra vào sáng 15 tháng 7 tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Vào sáng ngày hôm nay, hơn 1.700 lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên của các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước.
Đã tham dự hội nghị trực tuyến bồi dưỡng kiến thức về xây dựng Đảng cho lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên.
Các cơ quan thông tấn báo chí năm 2022.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đây là năm thứ hai hội nghị trực tuyến bồi dưỡng kiến thức về xây dựng Đảng được tổ chức. Nhiều nội dung cụ thể đã được.
Các báo cáo viên trao đổi, chia sẻ và cùng giải đáp những thắc mắc với các nội dung như.
Giới thiệu những nội dung mới về xây dựng chỉnh đốn Đảng trong nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Các nội dung về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Một số vấn đề về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng từ sau Đại hội 13 của Đảng đến nay.
Chia sẻ những kinh nghiệm lựa chọn đề tài và kỹ năng sáng tạo tác phẩm báo chí về xây dựng Đảng.
Nội dung thông tin tuyên truyền năm 2022.
Và một số mô hình hay, sáng tạo, hiệu quả về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Công tác xây dựng Đảng là một trong những nhiệm vụ then chốt được chú trọng.
Do vậy, các cơ quan thông tấn báo chí, đặc biệt là đội ngũ những người làm báo.
Chủ động hơn nữa trong công tác thông tin tuyên truyền.
Không ngừng nâng cao năng lực chuyên môn của đội ngũ phóng viên, biên tập viên các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước.
Trên cơ sở đó, nâng cao chất lượng các tác phẩm dự thi Giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng Búa Liềm Vàng lần thứ 7 năm 2022.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai chương trình công tác 6 tháng cuối năm 2020.
Trong 6 tháng đầu năm, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Cơ yếu Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của công an các đơn vị địa phương, Cục Viễn thông và Cơ yếu đã chủ động nắm, phân tích tình hình.
Kịp thời tham mưu đề xuất các chủ trương giải pháp, phương án, kế hoạch công tác, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị được phân công.
6 tháng cuối năm, Cục Viễn thông và Cơ yếu tập trung đảm bảo công tác viễn thông cơ yếu, đáp ứng yêu cầu công tác của công an các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo đường truyền, bảo mật, xác thực, phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Và đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đại tướng Mai Chí Thọ, tên khai sinh là Phan Đình Đống, tên thường gọi là Nguyễn Xuân Mai, bí danh là Năm Xuân.
Ông sinh năm 1922, mất năm 2007.
Ông được nhà nước phong hàm đại tướng, là đại tướng công an nhân dân đầu tiên của Việt Nam.
Ông là người có nhiều sự đóng góp cho sự nghiệp cách mạng.
Và dù ở bất cứ cương vị nào, ông vẫn luôn là một người lãnh đạo giản dị, gương mẫu, trung thành, tận tụy với Đảng.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Mai Chí Thọ tham gia hoạt động cách mạng từ rất sớm.
Trong phong trào học sinh ở Huế và Hà Nội khi còn là học sinh ngồi trên ghế nhà trường.
Đồng chí bị bắt, giam cầm, đầy đọa khắc nghiệt, tra tấn dã man 5 năm trong các nhà tù khét tiếng của thực dân đế quốc từ Bắc chí Nam. Tôi gặp ổng á là vì á, ba tôi á là cũng ở tù Côn Đảo, rồi cũng có quen. Rồi khi mà cách mạng tháng 8 thành công á thì mình mới.
Tổ chức bên đây qua ra quốc rớt ông về, trong khi về đó có ba tôi đi chiếc tàu đó, thì cũng như là cũng có quen. Trong lời tự bạch của mình, đồng chí Mai Chí Thọ cho biết, trở thành công an với ông đó là một duyên cơ.
Và ông luôn ý thức về trách nhiệm, đạo đức nghề nghiệp.
Công việc công an cần phải có đức tính cẩn trọng, kỹ lưỡng, điều tra tìm hiểu từ tình tiết nhỏ nhặt nhất.
Không được đa nghi, cứng nhắc dẫn đến bắt bớ oan sai.
Với ông, giá trị, chất lượng công việc mới là điều quan trọng.
Chứ không phải chức vụ, quyền cao mới là thước đo giá trị công việc.
Công an là phải ngăn chặn tội ác, thứ hai nữa là phải vì nhân dân, và thứ ba nữa là phải phục vụ nhân dân vô điều kiện. Và những cái điều đó đã được quán triệt trong tất cả những bài phát biểu, những cái quan điểm chỉ đạo của ông khi mà ông đi thăm cơ sở, phải làm thế nào để mà thay đổi được hình ảnh của công.
Gắn với cái bản chất cao quý, gắn với cái việc làm chân chính và gắn với cái tính nhân đạo ở trong cái hoạt động của mình.
Cởi mở, dân chủ, thẳng thắn, chân thành, tôn trọng sự thật, không né tránh, luôn tự phản biện và lắng nghe ý kiến phản biện.
Là một đặc trưng tính cách, là khí phách và phong cách của đồng chí Mai Chí Thọ.
Trong mọi công việc và đời thường. Ông là một người rất gần dân, tin dân và được dân yêu quý và kính trọng. Và người Sài Gòn thì người.

Chúng tôi nghiên cứu và thấy rất là cảm phục đồng chí.
Đấy là luôn luôn đối thoại thẳng thắn, dân chủ.
Kể cả những vấn đề gai góc, rồi kể cả những vấn đề phức tạp.
Mà đồng chí là không né tránh, tìm ra cái tiếng nói chung và có sức thuyết phục.
Chính tư duy phản biện thẳng thắn, tự phê bình quyết liệt này.
Đã góp phần thúc đẩy mạnh mẽ toàn lực lượng công an.
Tự nhận thức, tự soi, tự sửa.
Nâng cao ý thức tự phê bình và phê bình.
Từ bộ đến cơ sở và từng cá nhân.
Làm cơ sở để đổi mới mạnh mẽ cả tư duy.
Đổi mới chủ trương, đối sách, đổi mới tổ chức và cán bộ.
Đổi mới phong cách làm việc trong những năm đầu đổi mới đất nước.
Và cho cả sau này.